Từ ngày 15 tháng 7, Nghị định số 61 sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 28 của Chính phủ.
Quy định chi tiết thi hành một số điều của luật việc làm về bảo hiểm thất nghiệp có hiệu lực.
Nghị định 61 của Chính phủ có nhiều thay đổi nhằm khắc phục những khó khăn vướng mắc trong thực tế triển khai trước đây.
Và có nhiều điểm thuận lợi hơn cho người lao động và người sử dụng lao động trong việc tiếp cận hưởng các chế độ chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
nghị định sáu mươi một của chính phủ có một số điểm mới về chính sách bảo hiểm thất nghiệp
Của Chính phủ có một số điểm mới về chính sách bảo hiểm thất nghiệp như giảm điều kiện trong việc tiếp nhận kinh phí đào tạo và nâng cao trình độ cho người lao động.
Bổ sung trường hợp bất khả kháng, tăng độ nhận diện đối với người tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Trong đó, Nghị định 61 bổ sung 3 trường hợp được coi là người đang đóng bảo hiểm thất nghiệp.
Đó là người lao động đã đóng bảo hiểm thất nghiệp của tháng chấm dứt hợp đồng lao động, hợp đồng làm việc và được xác nhận trên sổ bảo hiểm xã hội.
Người lao động có tháng liền kề trước tháng chấm dứt hoặc tháng chấm dứt hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc.
Nghỉ việc không hưởng lương từ 14 ngày làm việc trở lên trong tháng và được xác nhận trên sổ bảo hiểm xã hội.
Người lao động có tháng liền kề trước tháng chấm dứt hợp đồng lao động, hợp đồng làm việc hoặc tháng chấm dứt hợp đồng lao động.
Hợp đồng làm việc mà nghỉ việc do ốm đau, thai sản từ 14 ngày làm việc trở lên trong tháng, không hưởng tiền lương tháng tại đơn vị.
Về điều kiện của người sử dụng lao động.
Khi tiếp nhận hỗ trợ đào tạo, nâng cao trình độ cho người lao động, qua đó duy trì việc làm.
Nghị định 61 đã giảm điều kiện để nhận hỗ trợ.
Người sử dụng lao động gặp khó khăn thuộc các trường hợp theo quy định tại điểm B khoản 1 điều 47 Luật Việc làm.
Dẫn đến nguy cơ phải cắt giảm số lao động hiện có từ 30% hoặc từ 30 lao động trở lên.
Đối với người sử dụng lao động có sử dụng dưới 200 lao động.
Từ 50 lao động trở lên đối với người sử dụng lao động có sử dụng 200 đến 1.000 lao động.
Từ 100 lao động trở lên đối với người sử dụng lao động có sử dụng trên 1.000 lao động.
Không kể lao động giao kết hợp đồng lao động theo mùa vụ hoặc một công việc nhất định có thời hạn dưới một tháng.
Trước đó, Nghị định 28 quy định nội dung trên với điều kiện.
Người sử dụng lao động có nguy cơ phải cắt giảm số lao động hiện có từ 30% hoặc từ 50 lao động trở lên.
Đối với người sử dụng lao động có sử dụng từ 300 lao động trở xuống.
Từ 100 lao động trở lên. Đối với người sử dụng lao động có sử dụng trên 300 lao động.
Không kể lao động giao kết hợp đồng lao động với thời hạn dưới 3 tháng.
Về hỗ trợ học nghề, bổ sung trường hợp người lao động đang hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Mà có nhu cầu học nghề tại địa phương, không phải nơi đang hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Thì vẫn được hỗ trợ học nghề.
Thời điểm học nghề, bổ sung trường hợp khóa đào tạo nghề đã khai giảng trước thời điểm ban hành quyết định.
Về việc hỗ trợ việc học nghề, nhưng tối đa không quá một tháng kể từ ngày ban hành quyết định.
Thì người lao động vẫn được hỗ trợ khi tham gia khóa học nghề đó.
Nếu cơ sở đào tạo nghề nghiệp bảo đảm dạy bù đầy đủ kiến thức của khoảng thời gian.
Trước khi người lao động tham gia học nghề.
Nghị định này đã bổ sung thêm 3 loại giấy tờ có thể sử dụng trong hồ sơ đề nghị hưởng bảo hiểm thất nghiệp.
Đó là xác nhận của người sử dụng lao động, trong đó có thông tin của người lao động.
Loại hợp đồng lao động đã ký, lý do, thời điểm chấm dứt hợp đồng lao động.
Xác nhận của cơ quan nhà nước có thẩm quyền về việc doanh nghiệp, hợp tác xã giải thể, phá sản.
Hoặc quy định bãi nhiệm, miễn nhiệm, cách chức đối với các chức danh được bổ nhiệm.
Trong trường hợp người lao động là người quản lý doanh nghiệp, quản lý hợp tác xã.
Văn bản xác nhận của Sở Kế hoạch và Đầu tư về việc người lao động không có giấy tờ xác nhận.
Về việc chấm dứt hợp đồng lao động do đơn vị sử dụng lao động không có người đại diện theo pháp luật.
Nghị định 61 bổ sung trường hợp được coi là bất khả kháng.
Người sử dụng lao động được hỗ trợ kinh phí đào tạo, bồi dưỡng, nâng cao trình độ tay nghề.
Để duy trì việc làm cho người lao động, quy định tại khoản 1 điều 47 Luật Việc làm.
Nghị định 61 đã bổ sung thêm trường hợp chấm dứt hưởng trợ cấp thất nghiệp không được bảo lưu.
Đối với người có việc làm, thực hiện nghĩa vụ quân sự, nghĩa vụ công an.
Đi học tập có thời hạn từ 12 tháng trở lên nhưng không thông báo với Trung tâm Dịch vụ Việc làm.
Theo quy định thì thời gian đóng tương ứng với thời gian hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Mà người lao động chưa nhận không được bảo lưu.
Có giấy chứng nhận đăng ký hộ kinh doanh với người lao động là chủ hộ kinh doanh.
Hoặc có giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp với người lao động là chủ doanh nghiệp.
Ngày có việc làm là ngày thông báo với Trung tâm Dịch vụ Việc làm.
Về việc hộ kinh doanh hoặc doanh nghiệp bắt đầu hoạt động.
Định 61 đã.
Nêu ra những vấn đề là khắc phục những cái hạn chế bất cập.
Trong quá trình thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp theo quy định của Nghị định 28.
Trong những cái bất cập khó khăn mà trong thực hiện cái nghị định 8 trong 4 năm qua.
Thì tôi hy vọng là Nghị định 61 này đã tháo gỡ hoàn toàn.
trong quá trình thực hiện chức sách bảo hiểm thất nghiệp
Và đem lại hết sức nhiều cái thuận lợi để giải quyết thất nghiệp.
Cho người lao động cũng như là người sử dụng lao động.
Nghị định 61 ra đời thì cũng kịp thời tháo gỡ những cái bất cập.
Trong thực hiện Nghị định 28 và Thông tư 28 trong suốt 5 năm qua.
Đặc biệt là ba cái đối tượng được bổ sung để xác định là đối tượng hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Cùng với các điều khoản bổ sung về hỗ trợ được cho các doanh nghiệp.
Tôi cho rằng đây là những bước tiến rất mới.
Và giúp cho thực sự là giúp cho được các doanh nghiệp hạn chế được cái tình trạng thất nghiệp trong các doanh nghiệp.
Đây là một cái việc rất mới, tôi cho rằng là rất cần thiết và rất phù hợp trong cái bối cảnh hiện nay.
Những người mà giao kết hợp đồng lao động, hợp đồng lao động theo công việc mùa vụ nhất định.
Từ 1 tháng đến dưới 3 tháng thì không được coi có việc làm.
Từ 15 tháng 7 trở đi thì những người mà ký cái giao kết cái hợp đồng cái loại này.
Thì lại được coi là có việc làm.
Thì cái này những cái điểm nó rất là liên quan trực tiếp đến cái quyền lợi của người lao động.
Đấy là người lao động và người sử dụng lao động phải quan tâm.
Những thay đổi trong Nghị định 61 góp phần bảo đảm việc thực hiện bảo hiểm thất nghiệp thuận lợi.
Hiệu quả, khắc phục những khó khăn vướng mắc hiện hành.
Mang đến nhiều lợi ích cho người lao động và sử dụng lao động.
Sau hơn 11 năm thực hiện, bảo hiểm thất nghiệp đã đạt được những kết quả đáng khích lệ.
Góp phần bảo đảm an sinh xã hội.
Ngày càng thể hiện là một trong những chính sách quan trọng trong hệ thống an sinh xã hội.
Tuy nhiên, chính sách bảo hiểm xã hội cần hoàn thiện hơn nữa để không chỉ là chế độ.
Nhằm bù đắp một phần thu nhập của người lao động khi bị mất việc làm.
Đào tạo đáp ứng yêu cầu của công việc mới, giới thiệu việc làm.
Mà còn trở thành công cụ quản trị thị trường lao động.
Năm 2009, cả nước mới chỉ có 5,9 triệu người tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Thì đến hết năm 2019 đã có khoảng 13,5 triệu người tham gia.
Chiếm khoảng 27,5% lực lượng lao động trong độ tuổi.
Người thất nghiệp đến trung tâm dịch vụ việc làm đều được tư vấn giới thiệu việc làm miễn phí.
Gần 6 triệu lượt người được hưởng trợ cấp thất nghiệp và hơn 190.000 người được hỗ trợ học nghề.
Đặc biệt, trong những tháng đầu năm nay, do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Chính sách bảo hiểm thất nghiệp đã thật sự giúp người lao động bảo đảm duy trì được cuộc sống.
Công việc của mình cũng đang phát hành.
Bên thời báo cũng phải thay đổi cái cơ chế, cơ cấu.
Đâm là mình cũng bị thất nghiệp.
Đấy, bây giờ thì cái bảo hiểm thất nghiệp này hỗ trợ là một phần để mình tức là đi tìm công việc mới trong cái giai đoạn đang khó khăn.
Được cái phần nào hỗ trợ cho mình cái thuê nhà cửa hiện tại sinh sống ở trên này.
Chỉ riêng tháng 3 năm nay, tháng cao điểm do ảnh hưởng của đại dịch.
cả nước đã có gần sáu mươi triệu người thất nghiệp
Người được hưởng trợ cấp thất nghiệp, tăng 31% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tổng chi 3 tháng đầu năm từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp cho các chế độ bảo hiểm thất nghiệp là trên 2.700 tỷ đồng.
Trong đó chi riêng cho trợ cấp thất nghiệp là gần 2.600 tỷ đồng.
Với mức hưởng trợ cấp thất nghiệp bình quân là 3,7 triệu đồng trên một người một tháng.
Ngoài ra, sau khi kết thúc thời gian cách ly xã hội, các trung tâm dịch vụ việc làm đã tổ chức những phiên giao dịch việc làm.
Để người lao động thất nghiệp sớm tìm được việc làm mới.
Tôi cũng đang tính toán các cái giải pháp tăng cường thông tin thị trường lao động.
Tăng cường các giải pháp tư vấn, giới thiệu việc làm, hỗ trợ người lao động để người lao động.
Khi đến làm thủ tục bảo hiểm thất nghiệp, chúng tôi sẽ có những thông tin tốt để người ta sẵn sàng.
Nếu với cái mong muốn quay trở lại thị trường lao động hơn để sẽ giảm cái sức ép cho cái số người đến thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Sau khi cái vấn đề giãn cách xã hội về dịch cúm Covid 19.
Được cơ bản được khống chế, được kiểm soát thì đối với trung tâm dịch vụ việc làm Đồng Tháp.
Thì chúng tôi cũng triển khai nhiều cái giải pháp để đẩy mạnh công tác kết nối cho người lao động trở lại thị trường lao động.
Chẳng hạn như là chúng tôi tổ chức các phiên giao dịch việc làm dành cho cái đối tượng hưởng trợ cấp thất nghiệp ngay sau cái thời gian giãn cách kết thúc.
Và cái ngày đó thì chúng tôi cũng mời các doanh nghiệp trong tỉnh, ngoài tỉnh, kể cả các cái công ty xuất khẩu động.
Để tạo nhiều cơ hội việc làm cho người lao động.
Có thể nói, chính sách bảo hiểm thất nghiệp có được kết quả như hiện nay là nhờ công tác triển khai đồng bộ.
Kịp thời của ngành bảo hiểm xã hội và ngành lao động thương binh và xã hội.
Cục Việc làm cũng như sự phối hợp chặt chẽ của các cơ quan, ban ngành liên quan.
Tuy nhiên, chính sách bảo hiểm thất nghiệp chưa thực sự gắn với thị trường lao động.
Còn nặng về giải quyết trợ cấp thất nghiệp, chưa chú ý thỏa đáng đến các giải pháp phòng ngừa theo thông lệ quốc tế.
Chính sách bảo hiểm thất nghiệp của chúng ta.
Hiện nay thì nặng về giải quyết hậu quả hơn là chủ động phòng ngừa để giảm thiểu thất nghiệp.
Trong cái thiết kế chính sách thì chỉ khi người lao động mà thất nghiệp.
Thì họ được hỗ trợ cái trợ cấp thất nghiệp, hỗ trợ đào tạo để phù hợp công việc làm mới.
Nhưng mà cái chính sách để mà hỗ trợ doanh nghiệp làm sao mà sắp xếp lại lao động.
Làm sao mà duy trì được việc làm cho người lao động chưa được thiết kế rõ nét.
Trong cái chính sách bảo hiểm.
Theo Cục Việc làm, thời gian tới, để phát huy vai trò tích cực hơn nữa của chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Ngoài việc ban hành Nghị định 61 sửa đổi, bổ sung Nghị định số 28.
Tới đây, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ nghiên cứu xây dựng đề án nâng cao năng lực.
Và hiệu quả của hoạt động các cơ quan, đơn vị thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Đề án hướng tới hoàn thiện hệ thống tổ chức thực hiện, hỗ trợ đầy đủ các chế độ bảo hiểm thất nghiệp.
Để chính sách bảo hiểm thất nghiệp thật sự trở thành công cụ quản trị trong thị trường lao động.
Qua cái đại dịch Covid thì chúng ta thấy rằng cái vai trò của cái quỹ bảo hiểm thất nghiệp là rất rất quan trọng.
Đặc biệt ở những địa bàn mà chúng ta có công nghiệp hóa mạnh và hiện đại hóa phát triển.
Như vùng Đông Nam Bộ và vùng đồng bằng sông Hồng.
Thì cái việc mà củng cố phát triển.
Quỹ bảo hiểm thất nghiệp như một giá đỡ, một công cụ quản trị thị trường và hỗ trợ cho người lao động.
Đã được đặt ra và được Chính phủ chỉ đạo.
Trong cái đề án bảo hiểm thất nghiệp sắp tới, chúng tôi cố gắng để làm thế nào tháo gỡ.
Và thực sự có những cơ chế để người lao động có thể được đào tạo.
Không phải chỉ trong các trường lớp mà làm thế nào đào tạo ngay trong doanh nghiệp và hộ sản xuất kinh doanh.
Thì nó cần một quá trình chuẩn bị hết sức kỹ lưỡng, chuẩn hóa về đào tạo quy trình.
Và cũng như xác nhận các cơ sở sản xuất kinh doanh đủ điều kiện để đào tạo trực tiếp để gắn giữa lý thuyết và thực hành.
Việc tiếp tục hoàn thiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp là cần thiết.
Để chính sách này thực sự là một trong những chính sách quan trọng trong hệ thống an sinh.
Mang đến nhiều lợi ích cho người lao động và sử dụng lao động.
Trong phần cuối của chương trình, kính mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin đáng chú ý liên quan đến người lao động.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.
Trung tâm Dự báo Nhu cầu Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động Tp Hcm dự báo đến cuối năm 2020.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ cần khoảng 115.000 đến 135.000 chỗ làm việc.
Fahmi cho biết sẽ tập trung chủ yếu ở các nhóm nghề.
Như kinh doanh, thương mại chiếm 22,7%, dịch vụ phục vụ chiếm 7,63%.
Dệt may giày da chiếm 6,25%, chế biến lương thực thực phẩm chiếm 6,02%.
Tư vấn chăm sóc khách hàng chiếm 5,91%, marketing chiếm 5.
Xây dựng chiếm 4,62%, công nghệ thông tin chiếm 4,23%, hành chính văn phòng chiếm 4.
Vận tải, kho bãi, dịch vụ cảng chiếm 3,62%, kinh doanh bất động sản.

nhiều đồng chí đã từng một trong nhiều đối chức tài chính doanh nghiệp
Thất nghiệp thuộc một trong những đối tượng tham gia bảo hiểm y tế theo điểm D khoản 2.
Điều 12 Luật Bảo hiểm y tế năm 2008, sửa đổi năm 2014.
Đồng thời, căn cứ khoản 1 điều 51 Luật Việc làm năm 2013.
Người đang hưởng trợ cấp thất nghiệp được hưởng chế độ bảo hiểm y tế theo quy định của pháp luật về bảo hiểm y tế.
Tổ chức bảo hiểm xã hội đóng bảo hiểm y tế cho người đang hưởng trợ cấp thất nghiệp từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Như vậy, người đang hưởng trợ cấp thất nghiệp là một trong những đối tượng tham gia bảo hiểm y tế.
Và được tổ chức bảo hiểm xã hội đóng bảo hiểm y tế.
Theo đó, căn cứ quyết định về việc hưởng trợ cấp thất nghiệp không quá 2 ngày.
Cơ quan bảo hiểm xã hội mới cấp thẻ bảo hiểm y tế cho người lao động.